Thì hai bên ta hè nhau sẽ ra lại, ra lại. Nhưng mà trong đào á, có khi hắn lất cho một tí đó, có mấy cua hắn lất cho một tí.
Thì đào là khoảng cách nhau 4-5 mét á. Thì bên này là nghe bên tê gõ, bên tê là nghe bên này gõ.
Thì đào như thế là rồi thì cứ cái hướng bên đi thấy nghe cái hướng này, bên này nghe hướng này.
Cái bên này đào ra một chút, bên này đào vào một chút. Cho nên các đồng chí xuống đây đào mới thấy có những cái khúc cú, những cái đường cua, gấp khúc.
Không chỉ khó xác định phương hướng, các công cụ đơn giản như xẻng, cuốc, đèn soi sáng cũng vô cùng thiếu thốn.
Nhưng vượt trên sự thiếu thốn ấy là ý chí và sự sáng tạo của người dân Vĩnh Linh.
Bà con nơi đây vẫn động viên nhau đào thêm được 1 mét hầm là cứu thêm.
Được một người. Là thơi nở.
Thế không có chỗ là bán trên mà quốc thì đào cũng khó quá, hành nhiều quá thì một thời gian đào với cái trên nó hỏng, cái cúp nó hỏng. Thì khi nào các cụ bắt đầu là gì? Lặt cái mảnh bom, vỏ đạn. Tôi ví dụ này cái vỏ của pháo bộ đội miếng mảnh, các cụ chắn ra, các cụ mấy cái trên rồi là cái cúp thiếu đi thì có qua bom mà nổ thì hắn lừa lại cả thổi thế này nhon nhon thì các cụ lại ra cái cán mới đào thế này.
Một công trình đồ sộ và đáng kinh ngạc đã được xây dựng trong lòng đất Vĩnh Linh.
Với các căn hộ, giếng nước, nhà vệ sinh, nhà hộ sinh, trạm phẫu thuật, hội trường, bảng tin hình thành nên một hệ thống các đường làng hầm độc đáo khắp Vĩnh Linh.
Trên mặt đất, giặc vẫn điên cuồng bắn.
Phá suốt ngày đêm.
Chúng những tưởng rằng cứ dùng hỏa lực bom đạn là có thể biến Vĩnh Linh thành vùng đất chết và bẻ gãy tinh thần chiến đấu của quân và dân Vĩnh Linh.
Thế nhưng chúng đã lầm.
Dưới lòng đất kia, sự sống vẫn tồn tại và sinh sôi nảy nở.
Em bé đã chào đời dưới hệ thống địa đạo trong những năm tháng khốc liệt đó.
Quân dân Vĩnh Linh vẫn chắc tay súng, vững tay cày, kiên cường chiến đấu, bám làng giữ đất.
Và lao động sản xuất phục vụ chiến trường gần 2.000 ngày đêm dòng giã.
Cho đến ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Hơn 43 năm đã trôi qua.
Giờ đây, những dấu tích khốc liệt của cuộc chiến tranh trên mảnh đất Vĩnh Linh đã dần dần được phủ lên bởi màu xanh của thiên nhiên.
Nhưng để lưu giữ và bảo tồn một kỳ tích.
Của cách mạng Việt Nam, ngay từ năm 1975, địa đạo Vịnh Mốc.
Một trong những địa đạo đặc thù nhất trong hệ thống làng hầm Vĩnh Linh.
Đã được công nhận là di tích lịch sử cấp quốc gia.
Ngày nay, địa đạo Vịnh Mốc đã trở thành biểu tượng của hệ thống làng hầm Vĩnh Linh.
Và là một trong những địa điểm tham quan không thể thiếu khi đến với mảnh đất Quảng Trị anh hùng.
Tôi thấy cái lượng khách nó tăng theo hàng năm.
Cả khách Việt lẫn khách ngoại.
Mà đặc biệt là khách nước ngoài họ đến đây rất là đông vào dịp mùa đông.
Và nói chung thì khi mà đi chỉ một nửa lộ trình, tức là ra cửa biển thôi.
Họ đã thốt lên là amazing.
Tức là họ bảo là họ có không thể tin được.
Bởi vì họ không thể hình dung thì thế nào mà cái tầm vóc cơ thể của người Việt Nam mình.
Nó rất là nhỏ với là cái điều kiện kinh tế nó rất là nghèo.
Mà người Việt Nam có thể tạo ra một cái công trình kỳ vĩ như thế.
Mảnh đất Vĩnh Linh đang hồi sinh từng ngày sau chiến tranh.
Và niềm tự hào về một kỳ tích làng hầm Vĩnh Linh.
Truyền thống lịch sử anh hùng của các thế hệ đi trước.
Đã trở thành một động lực vô cùng to lớn để người dân Vĩnh Linh tiếp tục vững bước trên con đường xây dựng quê hương mai sau.